trong ba tháng làm việc tại đây anh đông thường xuyên bị bỏ đói đánh đập vì không kiếm đủ khách chơi

tôi có mấy năm chục triệu để gửi về cho con về mấy con về được chứ không biết khi nào con về được
Không biết, em biết là làm kiểu mà lừa đảo trên mạng đâu. Sang bên mới biết, mà biết thì cái lúc đó lên về rồi. Họ hành hạ đánh đập nên là điện về để là xin tiền để chuộc thân. Thì tôi có vay 50 triệu để gửi về cho con về. Thì mấy con về được cũng chứ họ không biết khi nào con về được. Năm 2022, anh Nguyễn Văn Trung sang Trung Quốc tìm kiếm việc làm.
Tại đây, anh thường xuyên bị chủ cướp lương, bạo hành.
Thế nhưng anh phải cắn răng chịu đựng, sống chui lùi do không có giấy tờ.
Mới đây, gia đình anh Trung cũng phải bỏ ra 70 triệu đồng để chuộc anh về nước. Sang đấy nhiều lúc bây chủ chiếc đấy là cướp lương là vì là không giá lương.
Công nhân đấy anh. Khổ là kiểu mình đi làm kiểu bất hợp pháp đấy, kiểu là trốn chui trốn lủi đó thì mình phải chịu anh ạ, chịu để cố ngày.
Thiệt hại mà hành vi này gây ra cho nền kinh tế cũng không nhỏ.
Khi cánh cửa vào nhiều thị trường lao động bị đóng sập lại.
Điển hình mới đây, phía Hàn Quốc, thị trường xuất khẩu lao động lớn của Việt Nam.
Đã tạm dừng tuyển dụng lao động.
Tại nhiều huyện thị ở 4 tỉnh gồm Hải Dương, Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh.
Do ba địa phương này có số lao động bất hợp pháp làm việc tại Hàn Quốc lớn.
Với số lượng từ 27% trở lên thì phía Hàn Quốc sẽ tạm dừng.
Các người lao động ở tại ba địa phương đó không thể tham gia các kỳ thi tiếng Hàn.
Để mà tham gia cái chương trình FS này.
Phải vay mượn tiền để chuộc người thân trở về nước.
Cộng với chi phí đã phải bỏ ra trước đó để vượt biên.
Giờ đây, nhiều gia đình phải đối mặt với những gánh nặng nợ nần.
Món nợ chưa biết sẽ còn đeo bám tới bao giờ.